Vào thời điểm này, công tác chấm thi tại các địa phương đã bước đầu hoàn thành xong việc chấm bài thi tự luận.
Và thực hiện những khâu cuối chấm bài thi trắc nghiệm.
Theo đánh giá ban đầu tại một số hội đồng chấm thi, điểm môn tự luận cho thấy độ phân hóa khá tốt.
Phần mềm để chấm thi môn trắc nghiệm chạy ổn định, tạo thuận lợi cho công tác chấm thi năm nay ở nhiều địa phương.
Có thể hoàn thành sớm hơn so với dự kiến.
Nhẹ nhàng, tiết kiệm và giảm áp lực không chỉ đối với thí sinh trong mùa thi năm nay.
Những tiêu chí này dường như cũng đã thể hiện khá rõ đối với công tác chấm thi.
Chúng ta hãy cùng đến với một vài hội đồng để tìm hiểu về công tác chấm thi.
Cũng như những đánh giá sơ bộ về kết quả trong mùa tuyển sinh năm nay.
Với hơn 13.000 bài thi, môn tự luận năm nay tỉnh Phú Thọ đã huy động 99 giám khảo chia thành 4 tổ.
Tổ chấm lần 1 ngồi đối diện với tổ chấm lần 2.
Ở trên cùng là tổ thành viên ban thư ký hội đồng thi rút các phiếu chấm thi ra.
Rồi giao túi bài thi.
Cho trưởng môn chấm thi để bốc thăm cho người chấm lần hai.
Ở giữa là tổ chấm thanh tra lại bài thi sau khi chấm giám thị cả hai vòng đã thống nhất được điểm số.
Việc bố trí giám thị số 1, số 2 thì sở bố trí cũng khá là khoa học.
Thứ nhất là các giám thị này đều chấm thi độc lập với nhau.
Và khi mà họ đã xong lượt chấm thứ nhất và số 2 thì họ sẽ ngồi thống nhất với nhau.
Còn trường hợp mà có những bài thi mà chênh điểm lệch.
Thì từ 1,1 điểm cho đến 1,5 điểm thì phải sử dụng biên bản để hai giám thị này thống nhất nhau.
Theo thống kê sơ bộ của hội đồng chấm thi.
Phổ điểm môn ngữ văn tập trung chủ yếu từ 6 đến 8 điểm.
Số bài thi trung bình khoảng 27.
Một vài bài bị điểm liệt nhưng cũng xuất hiện những bài thi đạt điểm 9 và trên 9.
Nếu như môn ngữ văn phải huy động một lực lượng cán bộ chấm thi rất lớn.
Thì các môn thi còn lại đều thi theo hình thức trắc nghiệm.
Nên việc chấm đều thực hiện bằng máy.
Quy trình chấm được thực hiện qua 4 pha là quét bài thi.
Nhận dạng ảnh chụp quét qua pha 1.
Sau đó xuất ra đĩa CD gửi về bộ.
Xử lý lỗi bài thi và cuối cùng là chấm thi.
Có giám sát của Bộ Giáo dục.
Của thanh tra Bộ Giáo dục.
Của thanh tra Sở Giáo dục.
Và của một đồng chí công an của PA83 của tỉnh.
Như vậy đảm bảo tất cả là khi mà chúng tôi bắt đầu xử lý.
Thì các cái vật dụng mà chúng tôi mang vào.
Thì không có cái gì khác ngoài là máy đã được trang bị.
Và bút màu đỏ dùng để ký.
Và các cái giấy niêm phong.
Ngoài ra thì không thể có cái trang thiết bị gì không được phép mang vào.
Cho nên cái chuyện mà tác động vào bài thi của thí sinh.
Là hoàn toàn không thể có được.
Đến thời điểm này.
Tổ chấm môn trắc nghiệm của Phú Thọ.
Đã hoàn thành đến 80% công việc.
Đặc biệt mỗi quy trình xử lý bài thi.
Đều được thực hiện dưới sự giám sát.
Của nhiều lực lượng thanh tra.
Quy trình chấm là tuân thủ rất là ngặt nghèo.
Trước khi mà mở túi.
Bài thi trắc nghiệm.
Thì phải có sự chứng kiến.
Của thanh tra bộ.
Thanh tra sở.
Công an PA 83.
Chứng kiến cái tình trạng.
Bi đựng túi đựng bài trắc nghiệm.
Còn có đủ đầy đủ chữ ký.
Của cán bộ.
Coi thi theo quy định hay không.
Và trong suốt quá trình.
Mà khi quét.
Đối với phiếu trắc nghiệm.
Đều có sự giám sát chặt chẽ.
Của thanh tra bộ.
Thanh tra sở và công an PA83.
Trước khi thi.
Dư luận xã hội đã từng băn khoăn.
Liệu có tình trạng chấm thi không đồng đều?
Giữa các địa phương này hay không?
Bởi chỉ cần cắt giảm bớt công đoạn.
Quy trình kỹ thuật.
Cũng như thành phần giám sát bắt buộc.
Theo quy định để đảm bảo kết quả chấm thi là khách quan.
Thì chất lượng chấm thi.
Chắc chắn cũng sẽ khác nhau.
Theo từng khu vực.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chậm nhất là ngày 10 tháng 7.
Các hội đồng thi xuất kết quả chấm thi.
Và hoàn thành việc đối chiếu kết quả thi.
Thông báo kết quả cho thí sinh.
Vào ngày 11 tháng 7.